Trải qua thời gian, hiện nay ở một số xã như Đức Vân, Bằng Vân, Thượng Ân của huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Người dân vẫn lưu giữ được nhiều ngôi nhà có kiến trúc khá độc đáo, được xây dựng cách đây vài chục năm.
Gắn liền với đời sống một số người dân tộc thiểu số như là Tày, Hoa.
Hiện nay, những ngôi nhà có tuổi đời khá lâu này trở nên nổi bật trong nhịp sống hiện đại ngày hôm nay.
Xen lẫn với những ngôi nhà xây mái ngói hiện đại, những ngôi nhà như thế này ở xã Đức Vân đã có tuổi đời khoảng 60 năm.
Trải qua nhiều thăng trầm, những ngôi nhà có kiến trúc khá độc đáo này vẫn tồn tại gắn bó với người dân nơi đây.
Các cụ hồi xưa thì đều có tư tưởng kiến trúc giống nhau. Vật liệu chính của ngói là đất, gạch.
Là các cụ tự làm, tự đóng, tự nung.
Nói chung là các kể cả thế hệ trước đến bây giờ thì vẫn muốn giữ cái bản sắc dân tộc riêng của địa phương.
Nên là vẫn còn giữ được cái nét truyền thống này.
Đặc điểm nổi bật của.
Những ngôi nhà này là được làm theo khuôn mẫu khá giống nhau.
Nhà thường có mặt tiền khá hẹp, dù không phải là nhà ống.
Nhưng cách sắp xếp không gian lại theo chiều sâu của ngôi nhà.
Những gian ngoài, gia chủ sử dụng để tiếp khách.
Những gian bên trong là phòng ngủ cho các thành viên trong gia đình.
Bếp nấu ăn và những công trình phụ khác được xây dựng cuối và liền kề với nhà.
Ban thờ được đặt ở vị trí trang trọng nhất của ngôi nhà và rất cao.
Mỗi khi thắp hương, gia chủ phải dùng thang.
Hoặc làm như cầu thang cố định mới có thể đưa đồ cúng lên ban thờ.
Ngoài ra, nhà cổ ở những xã như Đức Vân, Bằng Vân, Thượng Ân.
Thường có gác hiên làm bằng gỗ.
Trong thôn này thì nó còn rất là nhiều nhà như thế.
Thời đấy là nó đổi công nhau chứ không phải là thuê thợ làm hẳn như thế.
Mỗi một cái nhà làm này nó chuẩn bị 2-3 năm.
Cây que các thứ là tự đi xẻ gỗ trên rừng.
Rồi thì đổi công.
Lấy trâu đi kéo về để làm những cái kèo.
Những cái vành, những cái quá giang các thứ là đều phải làm thế hết.
Còn cái này là cái vôi này cũng phải đi tự đốt ở trên rừng ấy.
Đá vôi về đốt xong là về mới lại ngâm.
Ngâm xong 1-2 năm sau bắt đầu mới lại đi lấy cát ở dưới suối.
Mới trộn vôi là xây bằng vôi, vật liệu xây của nó là vôi với lại cát.
Điểm nổi bật nhất của những ngôi nhà cổ này.
Là mái ngói rất độc đáo, được xếp theo kiểu úp lật.
Điều này vừa tạo sự chắc chắn nhưng cũng làm cho mái nhà trở nên nổi bật.
Hiện nay, những ngôi nhà cổ như thế này ở huyện Ngân Sơn vẫn còn khá nhiều.
Một số ngôi nhà đã được gia chủ sửa chữa, cải tạo để phù hợp với cuộc sống hôm nay.
Nhưng cũng còn khá nhiều ngôi nhà vẫn giữ được nguyên vẹn từ khi xây dựng đến nay.
Thế hệ trước đến bây giờ thì vẫn muốn giữ cái bản sắc dân tộc riêng của địa phương.
Nên là vẫn còn giữ được cái nét truyền thống này.
Mặc dù địa hình rộng rãi, nhưng những ngôi nhà được xây dựng theo lối kiến trúc này.
Vẫn xây dựng khá liền kề nhau, đối xứng theo trục dài.
Điều này không chỉ tạo ra sự đông đúc cho thôn bản.
Mà còn thể hiện tinh thần đoàn kết cộng đồng của người dân nơi đây.
Cùng với sự phát triển, ngày nay những ngôi nhà có kiến trúc độc đáo này ngày càng ít đi.
Nhưng những ngôi nhà còn lại vẫn đang góp phần làm phong phú bản sắc văn hóa dân tộc ở các địa phương.